Sáng nay 18 tháng 4, tức mùng 10 tháng 3 âm lịch năm Giáp Thìn, tại điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh.
Thuộc khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Thay mặt đồng bào chiến sĩ cả nước và kiều bào ta ở nước ngoài, tổ chức trọng thể lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tới dự và dâng hương. Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Trong suốt tiến trình lịch sử dựng nước và giữ nước, các thế hệ con cháu Lạc Hồng nối tiếp nhau.
Để trải qua bao cuộc đấu tranh với muôn vàn gian nan, thử thách.
Hun đúc nên truyền thống đoàn kết, quật cường với lòng yêu nước nồng nàn.
Ý chí tự chủ, tự cường và niềm tự hào, tự tôn dân tộc sâu sắc.
Đã lập nên những kỳ tích vẻ vang, xây dựng nền độc lập, giữ gìn non sông.
Khẳng định chủ quyền, bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc.
Tiếp nối truyền thống lịch sử hào hùng dựng nước và giữ nước hơn 90 năm qua.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, dân tộc ta nhân.
Dân ta đã phát huy cao độ sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và chủ nghĩa anh hùng cách mạng, vượt qua mọi khó khăn gian khổ.
Hy sinh, kiên cường đấu tranh giành độc lập, bảo vệ chủ quyền, thống nhất Tổ quốc.
Tiếp tục vun đắp cơ đồ, đưa đất nước ta đổi mới, phát triển toàn diện.
Nâng cao năng lực, vị thế và uy tín quốc tế.
Giành được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Với tấm lòng thành kính tri ân công đức tổ tiên.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chính phủ và lãnh đạo địa phương vào thượng cung dâng hương, hoa.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các bậc tiền nhân đã có công dựng nước.
Để con cháu tiếp nối truyền thống lạc hồng, xây dựng đất nước Việt Nam giàu đẹp.
Văn minh như ngày hôm nay.
Trong giờ phút thiêng liêng của ngày giỗ tổ.
Triệu triệu con tim người Việt ở trong và ngoài nước cùng hướng về đền Hùng.
Với tấm lòng thành kính để tưởng nhớ tri ân công đức các vua Hùng.
Các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước.